Kính chào quý vị và các bạn. Trong đêm nay, tại các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn có thể có mưa rào và.
Dông diện vài nơi. Những cơn mưa dông xuất hiện sau những ngày nắng nóng rất dễ sản sinh tố lốc và.
Gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng. Sang ngày mai, dưới tác động của vùng thấp nóng phía.
Tây mở rộng và phát triển nên nắng nóng tại các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục gia tăng, cao nhất ngày.
Mai sẽ dao động từ 36 đến 39 độ. Một số nơi, trong đó có cả thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cao hơn và có.
Nắng nóng gay gắt, người dân nơi đây cần chủ động có biện pháp tránh nắng cũng như bổ sung đầy đủ nước.
Để đảm bảo sức khỏe. Ở miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên do tác động của vùng áp thấp nóng.
Phía Tây và hiệu ứng gió phơn nên mức nhiệt cũng gia tăng hơn và gần như là nơi nào cũng có nắng.
Nóng gay gắt khi nền nhiệt độ cao nhất ngày mai tại đây đạt ngưỡng là 36 đến 39 độ. Tại vùng núi phía.
Tây, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 40 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt. Nền nhiệt cao cùng với độ ẩm.
Không khí giảm thấp chỉ khoảng từ 40 đến 55% nên người dân cần đề phòng với nguy cơ xảy ra cháy.
Nổ, cháy rừng. Cùng với đó, quý vị và các bạn cũng nên chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm.
Bảo sức khỏe trong những ngày nắng như vậy. Còn khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt.
Độ thấp hơn đôi chút khi trưa chiều mai giao động từ 34 đến 37 độ. Về chiều tối, tại Trung Bộ vẫn có.
Thể xảy ra mưa rông nhiệt. Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Xa hơn về phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam với.
Cường độ trung bình. Vì thế mà cả hai khu vực này vẫn tiếp tục có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Thời gian xuất hiện là vào chiều tối và tối, ban ngày trời nắng gián đoạn, nhiệt độ trưa chiều ở.
Các tỉnh Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ nhiệt độ là 31 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa.
Trên 10 km.
Gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp 5. Nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa từ 27 đến 33 độ, còn quần đảo Trường Sa là từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng gay gắt, có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 27 đến 39 độ.